Chiều 19 tháng 2, tức ngày 4 tháng Giêng năm Mậu Tuất, thành phố Tuyên Quang đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Mậu Tuất 2000.
Đây là hoạt động lễ hội được tổ chức hàng năm vào dịp đầu xuân năm mới, thu hút hàng vạn người dân và du khách tới theo dõi.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Mậu Tuất 2018 có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với hơn 300 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang, được lưu truyền từ xa xưa, thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang, tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên.